Việc một số trung tâm đăng kiểm tạm dừng hoạt động khiến chủ phương tiện hoang mang và lo lắng.
Vì xe đến hạn kiểm định mà không được đăng kiểm.
Trước nhu cầu chính đáng của người dân, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã yêu cầu các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới.
Vẫn tiếp tục duy trì hoạt động kiểm định, đồng thời triển khai các biện pháp nghiêm ngặt để phòng chống dịch COVID-19.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết, trong thời gian thực hiện cách ly toàn xã hội.
Các trung tâm đăng kiểm trên toàn quốc vẫn phải mở cửa để kiểm định với các trường hợp.
Xe phục vụ nhu cầu cấp bách.
Đây là điều rất cần thiết nhằm phục vụ các loại xe công vụ như cấp cứu, cứu hỏa, phòng chống thiên tai.
Hay xe vận chuyển thuốc men, lương thực thực phẩm, phục vụ nhu cầu người dân các nơi trong thời gian cách ly xã hội.
Do trực tiếp tiếp xúc với khách hàng và các trang thiết bị trên xe.
Trung tâm đăng kiểm yêu cầu bản thân mỗi đăng kiểm viên phải có ý thức trách nhiệm.
Tuân thủ nghiêm quy trình phòng chống dịch bệnh của Bộ Y tế.
Tiếp xúc với khách hàng đều phải giữ khoảng cách để hạn chế lây nhiễm ở mức cao nhất.